Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ 4 đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, chiều ngày 5 tháng 3, một nhóm thanh niên đã rủ nhau đến bãi đất trống thuộc khu phố 1.
Phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một để chạy xe và chơi thả diều.
Lúc này anh Lê Hoàng Thịnh, chú tỉnh Bình Phước cùng bạn cũng đang ngồi uống nước tại khu vực này.
Có nhắc nhở nhóm trên chạy xe không được nẹt bô nữa.
Bực tức vì bị nhắc nhở, bốn người trong nhóm thanh niên trên đã đi lấy dao dựa ở gần đó để chém Thịnh gây thương tích.
Sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua xác minh, công an thành phố Thủ Dầu Một đã tạm giữ 4 đối tượng Trịnh Phú Hiệp, Lê Hoàng Hiếu, Nguyễn Văn Tân, Nguyễn Thành Lập.
Đối với Lâm Vũ Hà là dưới 18 tuổi nên được tại ngoại.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt đối tượng Điểm để xử lý theo quy định.